Y tế và những ứng dụng thông minh trong khám chữa bệnh giúp tiếp cận các tiến bộ trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo, nền tảng công nghệ mới trong lĩnh vực y học, hướng đến công tác quản lý, điều hành hoạt động, điều trị và chăm sóc bệnh nhân ngày càng tốt hơn của các bệnh viện và các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Một số bệnh viện đã thực hiện hỗ trợ tư vấn khám chữa bệnh từ xa nhằm bảo vệ cộng đồng trong mùa dịch COVID-19.
Nền tảng công nghệ này, theo Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá.
Là một bước đánh dấu sự chuyển mình rất lớn, đó là chuyển đổi số trong ngành y tế, hướng tới quốc gia số.